Việc học tại lớp sơ cấp này đã giúp anh và người dân sinh sống tại thôn cũng như trên địa bàn xã Ngọc Réo có cơ hội thay đổi cuộc sống. Cây cà phê là mang lại cho dân của chúng ta, nói chung là ai có cây cà phê thì đều hớn hở vui mừng, tại vì cây cà phê so với cây nông sản thì.